Bộ Y tế cho biết trong mười hai giờ qua, Việt Nam không ghi nhận thêm trường hợp nào mắc mới bệnh COVID-19.
Trong khi đó có 6 trường hợp được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số 177 bệnh nhân đã điều trị khỏi.
Đến nay tại Việt Nam đã ghi nhận 268 trường hợp mắc bệnh COVID-19, trong đó 160 người từ nước ngoài, chiếm 60%.
một trăm linh tám người lây nhiễm trong cộng đồng chiếm bốn mươi
Về tình hình điều trị, theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 trong ngày 16 tháng 4.
Có thêm 6 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, đến thời điểm này tại Việt Nam đã có tổng cộng 177 bệnh nhân trong tổng số 268 trường hợp mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Chiếm tỷ lệ 65.
Ngoài ra, có 7 ca đang điều trị tại các cơ sở y tế có kết quả xét nghiệm một lần âm tính và 29 ca có kết quả xét nghiệm lần hai lần âm tính với SARS-CoV-2.